Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có chỉ đạo xử lý nghiêm hành vi lưu thông trái quy định trên một số tuyến đường trọng điểm thuộc địa bàn quận Tân Bình.
Kết nối cửa ngõ Tây Bắc với trung tâm thành phố và sân bay Tân Sơn Nhất nhằm giải quyết những bất cập về giao thông tại các khu vực này.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Trần Vĩnh Tuyến giao công an thành phố phối hợp với Sở Giao thông Vận tải.
Đặc biệt là tình trạng lưu thông ngược chiều trên đường Trường Trinh.
Tuyến đường Cộng Hòa có mặt đường rộng 25 m, là đường trục chính kết nối khu vực cửa ngõ phía Tây Bắc với trung tâm thành phố.
tuyến đường cộng hòa có mặt đường rộng hai mươi năm m là đường trục chính kết nối khu vực cửa ngõ phía tây bắc với trung tâm thành phố